Bệnh đau dạ dày xảy ra do niêm mạc của người bệnh đang bị tổn thương và không được điều trị kịp thời nên dẫn đến tình trạng viêm loét.
Nhưng bệnh nhân bị đau dạ dày sẽ gặp phải các cơn đau bao tử trong thời gian dài, thường xuyên xuất hiện vào ban đêm hoặc rạng sáng, gây ra nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày của người bệnh.
Đau dạ dày với nhiều cấp độ khác nhau từ nhiều nguyên nhân. Thông thường, người bệnh đau dạ dày có thể xảy ra từ nguyên nhân như ăn uống, do căng thẳng mệt mỏi hoặc tác dụng phụ của thuốc.
Đau dạ dày thường xuyên có thể báo hiệu về các tổn thương viêm loét ở dạ dày, tá tràng. Phần lớn các trường hợp bệnh đến 80% có liên quan đến việc nhiễm vi khuẩn HP hoặc đến từ thói quen ăn uống không lành mạnh, lạm dụng thuốc điều trị kéo dài.
Cơn đau điển hình do viêm loét dạ dày thường xuất phát từ vùng thượng vị tới những cấp độ khác nhau, có thể là đau âm ỉ hoặc đau quặn từng cơn, phụ thuộc vào tình trạng tổn thương ở mỗi người.
Người bệnh thường đau khi bụng đói, sau khi ăn 2 đến 3 giờ, lúc ăn quá no hay đau bụng về đêm. Cùng với đó, người bệnh còn có thể xuất hiện thêm các triệu chứng tiêu hóa khác như đầy bụng khó tiêu, ợ hơi, ợ chua, buồn nôn và nôn, nóng rát thượng vị, đôi lúc còn bị đau tức ngực, rối loạn tiêu hóa, phổ biến là tiêu chảy, táo bón hoặc bị đồng thời cả hai.
Những bệnh nhân bị đau dạ dày dai dẳng thường lặp đi lặp lại trong một khoảng thời gian dài chính là lời cảnh báo từ cơ thể.
Đây là dấu hiệu của các bệnh nguy hiểm liên quan đến hệ tiêu hóa như viêm loét dạ dày và hành tá tràng, ung thư dạ dày. Sau đây là chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Dương Trọng Hiền, trưởng khoa cấp cứu phẫu thuật tiêu hóa Bệnh viện Việt Đức về vấn đề này. Và chúng ta biết rằng là dạ dày cũng như tất cả các cơ quan khác, khi nó tổn thương hoặc là nó ở một trạng thái hoạt động không khỏe thì nó sẽ cảnh báo đối với chúng ta bằng các cái rối loạn về chức năng, và đặc biệt trong các cái triệu chứng chức năng đấy.
Đó là đau. Chúng ta gặp đau của dạ dày trong trường hợp nó bị tổn thương bề mặt, ví dụ như các cái viêm niêm mạc dạ dày bị cấp tính hoặc là mãn tính, hoặc là các cái tổn thương sâu như gây nên những cái viêm loét ở dạ dày tá tràng, hoặc là những cái biến chứng mà nó đã trở thành tổn thương ác tính, ví dụ như các cái ung thư ở dạ dày hoặc là ung thư tiền môn vị, vân vân.
Ngoài ra thì trong một số trường hợp mà cái dạ dày nó tăng tăng tiết quá nhiều, rồi mất sự đồng vận giữa cái việc nhu động của dạ dày, chúng ta sẽ thấy là bệnh nhân sẽ có các cảm giác buồn nôn, nôn, thậm chí là các cái đau do các cơn đau do trào ngược dịch axit từ dạ dày lên thực quản gây nên những cái đau tức sau xương ức mà nhiều khi bệnh nhân cảm thấy rất khó chịu, đau xuyên ra sau lưng, rồi đau như nghẹn thở, rồi đau như là.
Co thắt của tim thì cũng là một trong những cái biểu hiện rối loạn của dạ dày. Và chúng ta biết rằng ngoài cái tổn thương của dạ dày thực thể ra thì cái dạ dày nó cũng bị ảnh hưởng bởi các cái yếu tố khác, đặc biệt liên quan đến yếu tố thần kinh. Ví dụ những bệnh nhân stress do mất ngủ, do lo lắng có thể gây nên những cái cơn đau co thắt của dạ dày. Mặc dù khi mà chúng ta soi chúng ta không thấy các cái tổn thương thực thể ở trên niêm mạc.
Rồi những cái bệnh lý khác.
Như là các bệnh lý về nội tiết, ví dụ như là bệnh nhân có cường giáp, tuyến giáp, rồi những bệnh nhân có các bệnh lý về tuyến thượng thận, rồi những bệnh nhân suy gan, suy thận mãn, không có quá trình thải độc nó không được tốt, sẽ dẫn tới các cái nhiễm độc về thần kinh, thì cũng biểu hiện ở dạ dày dưới các cái biểu hiện như là đầy bụng, khó tiêu, đau âm ỉ.
Do vậy chúng ta thấy rằng là đau nó là một trong nhiều triệu chứng để cảnh báo cho chúng ta hệ thống dạ dày hoặc là toàn thân đang có những cái vấn đề về sức khỏe.
Dạ vâng, như là bác sĩ Hiền cũng có vừa chia sẻ có rất là nhiều những cái biểu hiện đau khác nhau. Vậy thì có một cái lưu ý gì về tần suất cũng như là mức độ đau mà bác sĩ có thể cảnh báo là người bệnh cần phải đến bệnh viện ngay lập tức ạ?
Vâng, chúng ta biết rằng là thông thường những cái mà tổn thương mang tính chất cấp tính, ví dụ như chúng ta bị ăn một cái thức ăn.
Không hợp vệ sinh hoặc là những thức ăn lạ gây dị ứng.
Thông thường thì những cái biểu hiện nó có thể dẫn tới là như bệnh nhân đau bụng cơn, rồi buồn nôn, rồi thậm chí bệnh nhân đi ngoài.
Nhưng thông thường những cái đợt đó thường là kéo qua tương đối là nhanh, có thể mất 1 đến 3 4 ngày, sau đó thì nó hết.
Và bệnh nhân trở lại sinh hoạt, ăn uống gần như là bình thường. Thì đấy là những cái tổn thương mang tính chất cấp tính của cơ thể.
Tuy nhiên khi mà có những cái tổn thương mãn tính, tức là gì? Chúng ta thấy các cái đau nó kéo dài trên 10 ngày hoặc là trên 2 tuần.
Thì lúc này nó đã bắt đầu có báo hiệu là những cái biểu hiện đau mãn tính.
Lúc này thì chúng ta sẽ phải tìm ra cái nguyên nhân gây nên nó và cái mức độ tổn thương ngay ở dạ dày như thế nào.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là có nhiều người thì vì cái dạ dày lúc đầu nó chỉ hoàn toàn là các cái đau mang tính chất phản ứng.
Như bệnh nhân lo lắng, stress, người ta cũng đau.
Nhưng cái quá trình chúng ta bị stress kéo dài thì cứ một đợt chúng ta đau, sau đó xong lại hết, sau một đợt chúng ta lại đau.
Thì đấy cũng là một cái nhóm xếp vào cái nhóm đau mãn tính.
Và lúc này thì khi mà cái tổn thương nó trở thành mãn tính thì đến một lúc nào đó nó sẽ trở thành cái tổn thương thực thể, không còn là chức năng nữa.
Do vậy, tất cả những cái cơn đau dạ dày mà âm ỉ.
Mang tính chất mãn tính, lặp đi lặp lại hoặc là kéo dài trên 10 ngày.
Thì chúng ta nên khám ở cái cơ sở y tế để đánh giá cái tổn thương ở dạ dày.
Cũng như là tìm được cái nguyên nhân gây nên cái cơn đau ở đó.
Đau dạ dày âm ỉ nếu không được can thiệp và điều trị sớm sẽ để lại những hậu quả nghiêm trọng đến người bệnh.
Cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ Dương Trọng Hiền về những hệ lụy đau dạ dày kéo dài mang lại.
Rõ ràng là cái việc mà dạ dày nó là một cơ quan chứa đựng và tiêu hóa thức ăn.
Khi mà nó bị tổn thương, cái ảnh hưởng đầu tiên tới cái là chúng ta sẽ cảm giác ăn không ngon miệng hoặc là chán không muốn ăn.
Rồi cái thứ hai là khi chúng ta ăn vào thì cái thức ăn nó rất là chậm tiêu hoặc là khó tiêu.
Dẫn tới lúc nào cũng cảm giác ậm ạch, chướng hơi.
Thứ ba là đương nhiên là khi mà chúng ta ăn nó không đủ và tiêu hóa không tốt.
Thì dẫn tới là không đủ năng lượng.
Và hiệu quả của công việc cũng như hiệu quả của các cái hoạt động trong cuộc sống nó bị suy giảm.
Điểm nữa, nếu như cái quá trình này nó trường diễn kéo dài.
Nó sẽ dẫn tới chúng ta bị sụt cân rồi thiếu chất.
Và thiếu chất thì chúng ta sẽ gặp trong rất nhiều nhiều bệnh cảnh khác nhau.
Có những cái thì nó là những cái suy dạ dày ở người có tuổi chẳng hạn.
Thì có thể gây nên suy mòn cơ thể rồi thiếu máu, vân vân.
Rồi thì những trường hợp mà bệnh nhân bị.
Tổn thương dạ dày do viêm kéo dài.
Không chỉ vấn đề là ảnh hưởng tới dinh dưỡng, cân nặng cũng như hoạt động sống.
Mà cái bản thân cái sức khỏe của dạ dày cũng như niêm mạc dạ dày nó bị suy giảm.
Dẫn tới rất dễ nguy cơ bị viêm nhiễm.
Và cái việc viêm nhiễm mãn tính nó cũng là một trong những cái yếu tố nguy cơ.
Để làm cho các cái biến đổi của niêm mạc và làm tiền đề cho các bệnh lý ác tính xuất hiện.
Đau dạ dày thường xuyên là tình trạng gặp phải ở nhiều người.
Gây nhiều phiền toái và ảnh hưởng rất lớn tới sức khỏe.
Bệnh có thể được kiểm soát nếu như bệnh nhân điều trị tích cực và có lối sống khoa học.
Thói quen ăn uống có tác động trực tiếp đến những bệnh lý dạ dày mà bạn gặp phải.
Vậy nên, người bệnh nên ăn đúng giờ, có một chế độ ăn khoa học đầy đủ dinh dưỡng.
Cần tránh những đồ ăn nhiều acid gây hại đến niêm mạc dạ dày.
Khiến cho bệnh ngày càng trầm trọng hơn.
Ngoài ra, các thực phẩm có tính cay nóng cũng nên được hạn chế.
Người bị đau dạ dày được khuyến cáo nên tập ăn uống một cách chậm rãi.
Nhai kỹ thức ăn để nước bọt tiết ra nhiều hơn.
Từ đó giảm áp lực lên dạ dày và giúp bảo vệ niêm mạc dạ dày rất tốt.
Ngoài ra, người đau dạ dày nên uống nước đều đặn.
Tuyệt đối không được nhịn đói, không nên vận động mạnh sau khi ăn.
Tránh để bị căng thẳng stress, tập luyện thể dục thể thao hợp lý và tránh thức khuya.